Sáng nay, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an thành phố Hà Nội phối hợp với đội quản lý thị trường số 6, Cục Quản lý thị trường thành phố Hà Nội đã tiến hành kiểm tra đột xuất một điểm tập kết kinh doanh hàng hóa.
Tại đường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội, phát hiện hàng trăm hộp thuốc điều trị covid mười chín.
Do nước ngoài sản xuất không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở là Trương Văn An, sinh năm 1981, trú tại tỉnh Hải Dương.
Đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ của lô hàng trên.
Quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng đã tạm giữ hơn 100 hộp thuốc điều trị COVID-19 các loại.
Và 90 hộp kem tẩy lông nhãn hiệu Vedette.
Tại cơ quan công an thì khai nhận do không biết gì về y dược nên đã thu mua các hộp thuốc trôi nổi.
Trên mạng xã hội với giá từ 100.000 đồng đến 1 triệu đồng tùy loại.
Sau đó giao bán lại trên mạng với giá gấp 2 lần để bán kiếm lời.
Hiện lực lượng chức năng đã tạm giữ toàn bộ số hộp thuốc này để tiếp tục xác minh.
Làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Khoảng 9 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với Công an huyện Mường Khương.
Đã bắt giữ thành công đối tượng còn lại trong vụ mua bán vận chuyển trái phép 115 kg ma túy đá.
Từ Nghệ An về Lào Cai xảy ra vào tháng 1 năm 2021.
Khoảng thời gian tháng 1 năm 2021, Giàng Xeo Hòa đã bàn bạc với Vàng Xeo Sử.
Về việc vận chuyển trái phép 115 kg ma túy đá từ Nghệ An về Lào Cai để đưa sang Trung Quốc bán kiếm lời.
Sau khi thống nhất, Vàng Xeo Sử nhận nhiệm vụ trực tiếp vào Nghệ An.
Để đưa số ma túy trên Lào Cai rồi cùng Giàng Xeo Hòa tiếp tục vận chuyển sang Trung Quốc.
Tuy nhiên, khi Sử đang di chuyển trên địa phận tỉnh Nghệ An thì đã bị lực lượng công an tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Còn đối tượng Giang Xeo Hòa đã bỏ trốn.
Sau 8 tháng lẩn trốn trong rừng sâu, vào khoảng 9 h 30 phút ngày 31 tháng 8.
Giàng Xeo Hòa đã bị lực lượng chức năng công an tỉnh Lào Cai bắt giữ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đang tiến hành hoàn tất hồ sơ.
Bàn giao đối tượng cho công an tỉnh Nghệ An xử lý.
Công an huyện Trấn Yên của tỉnh Yên Bái đang tạm giữ hình sự một đối tượng về hành vi giết người.
Khoảng 3 giờ sáng ngày 31 tháng 8, một nhóm thanh niên gồm 5 người, trong đó có Nguyễn Văn Trung.
Đến quán ăn đêm, tại đây gặp nhóm của Nguyễn Văn Thức đang ngồi ăn ở quán.
Trong quá trình ăn uống, giữa Trung và Thức xảy ra mâu thuẫn, sau đó đuổi đánh nhau.
Thức đã dùng dao đâm vào bả vai, cánh tay phải, vùng cổ sau gáy của Trung dẫn đến mất máu cấp.
Và tử vong trên đường đi cấp cứu. Nguyễn Văn Thức sau đó đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Khoảng 7 giờ 30 phút sáng cùng ngày, Nguyễn Văn Thức đã đến cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trấn Yên đầu thú.
Và giao nộp vật chứng là con dao dùng để gây án.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.